Tuần qua, giá tôm hùm thương phẩm ở Phú Yên bất ngờ tăng mỗi kg thêm từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng.
Nhưng người nuôi không có để bán. Nguyên nhân giá tôm hùm tăng mạnh là do năm nay xảy ra hai đợt dịch lớn vào cuối tháng 5.
Do môi trường nuôi bị ô nhiễm nghiêm trọng làm tôm chết hàng loạt.
Hiện giá tôm hùm bông lên đến 1.900.000 đồng một kg, tăng 300.000 đồng một kg so với đầu năm.
Tôm hùm xanh cũng có giá trên 800 đồng một kg, tăng 200 đồng một kg.
Theo Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, cuối tháng 5 vừa qua, dịch bệnh đã làm tôm hùm chết hàng loạt.
Chủ yếu ở xã Xuân Phương và phường Xuân Yên với số lượng lên đến 1,6 triệu con của 693 hộ nuôi, thiệt hại gần 700 tỷ đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo chính quyền các huyện, thị xã ven biển tăng cường tuyên truyền.
Vận động người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường nuôi.
Cùng với đó, Trung tâm giống và Kỹ thuật Thủy sản tỉnh Phú Yên cũng khuyến cáo hộ nuôi nên di rời lồng đến khu vực có mực nước sâu hơn và lưu thông tốt.
Đồng thời nâng lồng nuôi cách tầng đáy từ 2 đến 2,5 mét và cách tầng mặt 1,5 mét, không đặt lồng nuôi theo hình thức găm chìm.
Lựa chọn thức ăn tươi, bảo đảm chất lượng và bổ sung chế phẩm sinh học, vitamin, khoáng chất định kỳ nhằm tăng cường sức đề kháng cho tôm hùm.